Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị của giống gà đen Hơ Mông bản địa, đồng thời hỗ trợ sinh kế.
Chuyển hướng canh tác chăn nuôi cho người dân, thời gian qua ngành nông nghiệp tỉnh Lào Cai đã cấp phát.
Miễn phí giống gà quý này, tạo công ăn việc làm và mở hướng thoát nghèo cho bà con nơi đây.
Giống gà đen Hơ Mông này chính là giống gà bản địa của người dân xã Lùng Xui, huyện Simacai.
Tuy nhiên do sự thoái hóa và thiếu sự quan tâm nên giống gà quý hiếm này đã dần mai một.
Vì vậy khi triển khai mô hình nuôi gà đen Hơ Mông ở Lùng Xui, hơn 60 hộ dân đã hăng hái tham gia.
Sau một thời gian, đàn gà sinh trưởng và phát triển tốt, giá thành cao.
Khi được những cái giống gà này thì mà về thì cũng rất tốt, mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Và nuôi thì nó cũng không hay thấy vấn đề gì cả, cũng không thấy chết nó phát.
dự án hỗ trợ nuôi gà đen hơm mông ở lùng xui huyện simacai
Nuôi gà đen Hơ Mông là một hướng đi phù hợp với phương thức và trình độ canh tác của người dân.
Đặc biệt, giống gà quý hiếm này đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn bảo tồn gen thành công.
Giờ đã trở thành mũi nhọn để phát triển kinh tế địa phương.
Dự án chăn nuôi gà đen là một cái dự án rất là trọng điểm.
Nó sẽ làm thay đổi bộ mặt nông thôn, đặc biệt là thay đổi từ cái phong tục tập quán.
Cách làm của người dân trước đây sang cái hình thức mới, tức là chăn nuôi có quy mô lớn hơn.
Đặc trưng là tất cả cơ thể đều có màu đen.
Và nó cũng sẽ tạo ra một cái đặc sản rất là hiếm có.
Và nó cũng là một trong những cái sản phẩm sau này sẽ là cái điều kiện rất là cần thiết.
Để xây dựng các sản phẩm OCOP của địa phương cũng như của tỉnh.
Mô hình nuôi gà đen Hơ Mông sẽ mở ra hướng sinh kế mới cho đồng bào vùng cao.
Từ bán thịt, bán giống đến bán thành phẩm gắn với thương hiệu sẵn có của Lào Cai.
Làm thay đổi nhận thức của người dân trong chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng sản xuất hàng hóa.
Gắn với chế biến và tiêu thụ sản phẩm, từng bước nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo.